Thì công tác làm từ thiện cũng như giữ gìn bản sắc văn hóa của dân tộc vẫn được quan tâm chú trọng. Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam xác định nhiệm vụ trọng tâm trong thời gian tới là tập trung vận động tăng ni Phật tử phát huy tinh thần phục đạo yêu nước, tích cực tham gia các phong trào ích nước lợi dân, phúc lợi xã hội, ủng hộ quốc phòng, biển đảo quê hương, bảo vệ chủ quyền quốc gia và toàn vẹn lãnh thổ, nỗ lực góp phần xây dựng, phát triển Tổ quốc Việt Nam theo mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh. Công tác từ thiện nói chung là của Giáo hội Phật giáo Việt Nam là một thế có thể có là thế mạnh và một trong những cái hoạt động mà có nhà mạnh mẽ trong cái 13 ban ngành viện của Trung ương Giáo hội, với số lượng mà số tiền từ thiện lên đến đóng góp lên hàng nghìn tỷ đồng và trên tất cả các mặt. Phát huy tinh thần phục đạo yêu nước, thiết thân cùng xã hội, hiện hữu trong lòng dân tộc, quyết tâm giữ vững tinh thần độc lập dân tộc, phát huy vai trò thành viên trong khối đại đoàn kết toàn dân tộc, thực hiện hữu hiệu phương châm hoạt động của giáo hội, đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội. Trong nhiệm kỳ vừa rồi thì đối với lại Ban trị sự Phật giáo tỉnh Quảng Ninh cũng đã làm những công tác từ thiện rất thiết thực đối với lại vùng sâu, vùng xa, xây dựng cầu rồi lo chăm lo đời sống.